Mặc dù chưa được chấp thuận chủ trương đầu tư dự án khai thác mở rộng, nâng công suất mỏ đá vôi.
Làm vật liệu xây dựng thông thường tại xã Hà Tân, huyện Hà Trung.
Thế nhưng Nguyễn Xuân Phượng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Tân Hải.
Vẫn chỉ đạo con trai chỉ huy nổ mìn tại khu mỏ mở rộng chưa được phép nâng cấp.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Xuân Phượng sinh năm 1958.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Tân Hải.
Có địa chỉ tại thôn Quan Tương, xã Hà Tân, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội vi phạm về nghiên cứu, thăm dò và khai thác tài nguyên.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong quá trình kinh doanh khai thác mỏ.
Nguyễn Xuân Phượng đã chỉ đạo Nguyễn Minh Hải là con trai của Phượng chỉ huy nổ mìn.
Cùng với nhân công khai thác đá vôi tại khu mỏ mở rộng chưa được phép nổ mìn.
Khai thác trái phép với tổng khối lượng là
mét khối, trị giá khoáng sản theo quy định giá tính thuế sau nổ mìn.
Đá xô bồ của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa là hơn 33,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã thi hành quyết định khởi tố.
Ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Hải sinh năm 1986.
Là chỉ huy nổ mìn công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Tân Hải.
Cùng với tội danh nói trên và hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.